Mặc dù đã có quy định rõ về làn đường, thế nhưng tại khu vực cầu Chương Dương vẫn có những người điều khiển xe máy đi vào làn đường dành riêng cho ô tô.
Và điều này không chỉ gây ra xung đột về giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao tại khu vực này.
Nhiều người điều khiển xe máy dường như đều phớt lờ. Theo ghi nhận của phóng viên thời sự, hàng nghìn người vẫn đang chen chúc tìm cách nhích từng mét trên làn đường hỗn hợp thì không có ít người ngang nhiên.
Làn xe của ô tô, lạng lách né bên phải tránh bên trái, lấn làn ngược chiều và cũng không ngại ngần tạt thẳng vào đầu các xe đi cùng chiều. Thường là những lúc nó đông quá nên là xe máy người ta đi hết cả vào đường dành riêng cho xe ô tô. Nó nguy hiểm không? Tất nhiên là nguy hiểm, nguy hiểm cho chính cả người đi xe máy và xe ô tô. Cầu Chương Dương.
Trong rất là hẹp. Nếu mà để mà hai ô tô khổ 15 chỗ thôi để mà tránh nhau được cũng đã là khó rồi.
Mà lại có một cái xe máy bên cạnh nữa thì rất là khó. Mình đặc biệt phản đối vấn đề là xe máy đi vào làn ô tô ở trên cầu Chương Dương.
Thực tế này không chỉ diễn ra hàng ngày vào giờ cao điểm ở cầu Chương Dương mà còn xảy ra ở rất nhiều cầu và tuyến đường vào nội đô khác.
Cầu Thăng Long dù đã có làn đường riêng dành cho xe thô sơ và xe máy phía dưới gầm cầu, nhưng vẫn có rất nhiều.
Trường hợp người điều khiển xe máy ngang nhiên phóng bạt mạng, quay đầu xe ngay trên mặt cầu.
Nơi dành riêng cho xe ô tô di chuyển với tốc độ cao.
Tiềm ẩn các cái nguy cơ xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng bởi vì lượng giao thông lớn.
Thứ hai nữa là cái tốc độ phương tiện di chuyển rất nhanh.
Trong trường hợp nếu để xảy ra tai nạn, đương nhiên cái việc chưa nói tới là cái hành vi cố ý hay không cố ý.
Của cái người gây tai nạn là ai.
Nhưng cái hành vi đầu tiên và nguyên nhân chính xảy ra tai nạn thì người mà điều khiển xe máy đương nhiên sẽ phải chịu trách nhiệm.
Nếu không có xuất hiện của ông thì chúng ta có thể là loại bỏ đi các cái nguồn nguy hiểm mà ảnh hưởng tới các phương tiện giao thông khác.
Nhưng ông đã tham gia giao thông vào cái làn đường bị cấm thì đương nhiên nếu trong trường hợp mà để xảy ra tai nạn.
Thì người điều khiển xe máy sẽ là người phải chịu trách nhiệm.
Đây là thực trạng đáng buồn.
Về ý thức của một bộ phận người dân tham gia giao thông bằng phương tiện xe máy.
Các cơ quan chức năng cần có những biện pháp xử phạt mạnh tay hơn nữa để chấm dứt những lỗi vi phạm giao thông đặc biệt nguy hiểm này.